Nhiều người dân đánh giá năm nay thời tiết đẹp đã ủng hộ cho các hoạt động du xuân.
Bên cạnh đó, dù đông đúc nhưng không xuất hiện tình trạng xô lấn, chen đẩy nên không khí vui xuân thêm phần trọn vẹn.
Trước là ở phố Hàng Bài thì cũng hay ra đây, thế nhưng mà mấy năm gần đây thì lại ở tít ở dưới phố Vọng cơ.
Nhưng mà hôm nay thì là trong không khí phấn khởi vui tươi của mọi người thì cũng muốn lên lại bờ hồ để xem lại nó thay đổi như thế nào.
Và thấy mọi người rất là đông vui mà cảnh được trang trí rất là đẹp hơn mọi năm.
Thế cho nên là trong lòng cũng cảm thấy là phấn khởi lắm. Tại vì là cái không khí này làm cho mình gần như là muốn tươi trẻ lại.
Đây là lần đầu tiên tôi đến du lịch Việt Nam lại vào dịp Tết rất đặc biệt.
Tôi thấy không khí thật vui vẻ, mọi người thân thiện, thời tiết lại rất tuyệt vời.
Hy vọng ai cũng sẽ có một năm mới tốt lành.
Du xuân, người dân Hà Nội mang theo mong ước về một năm mới tốt lành và may mắn cho gia đình.
Và kỳ vọng về sự phát triển của thành phố cũng như đất nước trong tương lai.
Năm nay với kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 7 ngày, các điểm đến du lịch trong nước đều ghi nhận mức tăng trưởng khá về lượng khách.
Trong đó, khu di sản Huế là một trong những điểm đến thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước đến thưởng ngoạn du xuân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Những ngày Tết Nguyên đán này, nhiều hoạt động mừng xuân mới diễn ra sôi nổi trong khu di tích Hoàng cung Huế.
Như lễ dựng nêu, trình tấu tiểu nhạc, đại nhạc, trình diễn nghệ thuật.
Thư pháp, trò chơi cung đình và dân gian, tạo nên không khí xuân hấp dẫn, sống động trong cấm thành.
Các hoạt động Tết được tổ chức kéo dài đến ngày mùng 7 tháng Giêng và khép lại với việc tái hiện lễ hạ nêu.
Và khai ấn cung trúc Tân Xuân do Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế tổ chức.
Tôi không ngờ là có thể thấy nhiều điều thú vị và đẹp đến vậy ở đây.
Mọi thứ được trang hoàng lộng lẫy và rất rực rỡ, tôi rất thích.
Tôi cũng mong là trong năm mới này tôi có thể quay trở lại Việt Nam.
Tất cả mọi thứ ở đây được tổ chức sắp xếp.
Rất tốt, ở đây cũng được trang hoàng rất nhiều loại hoa và rất đông vui. Organizado y también allí con sus flores.
Để phục vụ nhu cầu tham quan thưởng ngoạn của người dân và du khách tăng cao trong dịp Tết Nguyên đán.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế chủ động tăng cường lực lượng thuyết minh viên, cán bộ hướng dẫn.
Nhân viên bảo vệ nhằm đưa đến hình ảnh khu di sản Huế thật sự thân thiện, an toàn, gần gũi.
Em cảm thấy không khí xuân đã tràn lan khắp vùng đất Huế.
Và khi mà em biết được là người Việt mình sẽ được.
Miễn vé vào thăm Đại Nội thì em cảm thấy rất là hào hứng.
Vì người trẻ tụi em rất là ít cơ hội để được tìm hiểu về cái văn hóa cũng như là cái nền về cái lịch sử của đất nước mình.
Và khi mà mình được miễn vé như vậy thì là một cái cơ hội rất là tốt để cho khuyến khích người Việt.
Đặc biệt là người trẻ tụi em đến tìm hiểu và để học hỏi những điều mới cũng như là biết được cái lịch sử của đất nước mình.
Theo Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, dịp Tết Đinh Dậu năm nay.
Lượng khách tham quan khu di sản Huế dự kiến sẽ cao hơn so với những năm trước do kỳ nghỉ lễ kéo dài.
Trong đó, riêng 3 ngày từ mùng 1 đến mùng 3 Tết, các di tích ở Huế ước tính đón từ 50 đến 60 nghìn lượt khách.
Sáng ngày 31 tháng 1 mùng 4 Tết Đinh Dậu, tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum.
Tổ chức chương trình Sắc xuân mọi miền đất nước xuân Đinh Dậu, mừng Đảng mừng xuân Đinh Dậu 2013.
Chương trình thu hút hàng trăm vận động viên, diễn viên.
Các nghệ nhân đến từ nhiều vùng miền trong cả nước và tỉnh Con Tum tham gia chương trình biểu diễn tổng hợp.
Gồm các nội dung như đua thuyền độc mộc trên sông Đắk La, trọi gà, bịt mắt đập niêu, đánh đu, đi cầu khỉ, biểu diễn rối nước.
Cùng với cái không gian văn hóa của các đồng bào dân tộc thiểu số tại Kon Tum.
Hiện nay thì có rất là nhiều cộng đồng từ miền núi phía Bắc di cư vào.
Lần này Sở Văn hóa cũng chủ trương sẽ giới thiệu những cái nét đặc sắc của văn hóa phía Bắc.
Như là ném còn, xòe, múa sạp, vân vân, với mong muốn là tôn vinh các giá trị văn hóa.
Và tạo một cái không gian để mọi người tìm hiểu thêm cái văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Con Tum phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Nội.
Giới thiệu với người dân Con Tum hai di sản đặc sắc của đồng bào Bắc Bộ.
Đó là múa rối nước và nặn tò he.
Lần đầu tiên xuất hiện trên cao nguyên Con Tum, múa rối nước đã thu hút được sự quan tâm của nhiều người dân.
Là cái năm đầu tiên mà bà được coi cái múa rối của cái tỉnh Kon Tum này tổ chức.
Những năm trước thì cũng có tổ chức vui chơi, giải trí, nhưng mà là không có cái múa rối. Năm nay năm đầu tiên mà được thưởng thức cái múa rối của cái Kon Tum này. Càng về sau biểu.

rất đảm bảo để tổ đồng viên của con tum
Thực sự đã đem lại một không khí vui tươi phấn khởi cho người dân Con Tum đầu năm mới.
Chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2017.
Chương trình được tổ chức trong thời gian từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2.
Tin quốc tế, Mỹ cắt giảm quy định ảnh hưởng đến doanh nghiệp.
Quốc hội Campuchia họp bất thường thông qua quyết.

sử dụng nội quy
Nhằm cắt giảm số lượng các quy định ảnh hưởng đến các doanh nghiệp của Mỹ.
Qua đó, tân tổng thống muốn tạo một môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp nhỏ.
Bằng cách chấm dứt hoặc hạn chế các quy định hiện hành.
Phát biểu trong lễ ký, ông Trump cho biết ông muốn nói với các chủ doanh nghiệp nhỏ.
Rằng giấc mơ Mỹ đang quay trở lại và ông muốn tạo một môi trường thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp nhỏ bằng cách chấm dứt hoặc hạn chế các quy định hiện hành.
Theo đó, sắc lệnh hành pháp này nhằm cắt giảm các quy định liên bang bằng cách yêu cầu các cơ quan.
Cắt giảm hai quy định khi đưa ra một nguyên tắc mới.
Theo Tổng thống Mỹ Donald Trump, các quy định đang kiềm chế các doanh nghiệp mở rộng kinh doanh.
Và hạn chế các ngân hàng trong việc cho vay.
Tuy nhiên, các nhóm người tiêu dùng và các nhà hoạt động môi trường đã phản đối việc đẩy mạnh.
Cắt giảm quy định và cho rằng điều này sẽ ngăn cản các hoạt động bảo vệ người dân.
Cũng trong ngày hôm nay, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cho biết các công dân Australia.
Mang hai hộ chiếu sẽ có thể nhập cảnh Mỹ bất chấp sắc lệnh hành chính trước đó của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cấm công dân của 7 quốc gia có người Hồi giáo chiếm đa số nhập cảnh vào nước này.
Đã xuất hiện những quan ngại rằng các công dân Australia mang hai quốc tịch khi đồng thời có hộ chiếu.
Từ Iran, Iraq, Libya, Somali, Sudan, Syria và Yemen sẽ bị từ chối nhập cảnh tại biên giới Mỹ.
sau khi ảnh hưởng của các công dân australia
sau khi ông trump ra lệnh cấm nhập cảnh đối với công dân các nước trên
Tuy nhiên, Thủ tướng Malcolm Turnbull cho biết các công dân Australia mang quốc tịch thứ hai từ các nước trên.
Sẽ được phép đi đến và rời khỏi Mỹ theo cách thông thường.
Trước đó, ngày 27 tháng 1, tân Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký sắc lệnh hành chính.
Siết chặt chính sách cấp thị thực nhập cảnh và tiếp nhận người tị nạn vào Mỹ.
Theo đó, nâng thời gian xét thị thực đối với tất cả người tị nạn lên 4 tháng.
Và tạm thời ngừng cấp thị thực nhập cảnh Mỹ đối với 7 quốc gia có người Hồi giáo chiếm đa số.
Bao gồm Syri, Iraq, Iran, Somali, Libya, Sudan và Yemen trong vòng 90 ngày.
Sáng nay, các nghị sĩ đảng Cứu nguy dân tộc đối lập tại Campuchia một lần nữa tẩy chay.
Không tham dự phiên họp bất thường của Quốc hội nước này nhằm phản đối việc sửa đổi nội quy Quốc hội.
Về lãnh đạo nhóm nghị sĩ, lãnh đạo phe đa số và thiểu số trong Quốc hội Campuchia.
Phiên họp bất thường của Quốc hội Campuchia lần này diễn ra dưới sự chủ trì của Chủ tịch.
Quốc hội Samdech Heng Samrin, có sự tham dự của 67 nghị sĩ thuộc Đảng Nhân dân Campuchia CPP cầm quyền.
Với 67 phiếu thuận, Quốc hội Campuchia đã thông qua quyết định sửa đổi một số quy định như bỏ quy định.
Về lãnh đạo phe đa số và lãnh đạo phe thiểu số trong quốc hội, nhưng cho phép 10 nghị sĩ có quyền thành lập.
Một nhóm nghị sĩ trong Quốc hội với một trưởng nhóm và một phó trưởng nhóm, và đối với đảng chính trị.
Có ít hơn 10 nghị sĩ vẫn có quyền tham gia một nhóm nghị sĩ nào đó.
Thủ tướng Hun Sen tuyên bố vẫn duy trì văn hóa đối thoại với đảng đối lập thông qua cơ chế Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời cho biết đang dự kiến đề nghị sửa đổi luật về đảng chính trị.
Chợ Carmel là khu chợ cổ lớn nhất, náo nhiệt nhất tại thủ đô Tel Aviv của Israel.
Khu chợ này chuyên bán các loại rau quả tươi, nông sản và các loại thực phẩm, cùng với nhiều mặt hàng thủ công.
Mỹ nghệ mang đậm phong cách truyền thống của người Israel. Đây đồng thời cũng là điểm đến không thể thiếu.
Trong lịch trình của những du khách quốc tế, đặc biệt là trong dịp đầu xuân năm mới.
Hình thành từ đầu thế kỷ 20, khu chợ Carmel còn có nghĩa là vườn nho của người Yemen.
Đến với chợ Carmel, du khách có thể mua sắm đủ thứ, từ hoa quả tươi cho đến mỹ phẩm được chiết xuất.
Từ các loại tảo và cây thủy sinh ở vùng Biển Chết, một trong những sản phẩm có tiếng của Israel.
Tất cả các loại rau củ quả bày bán ở chợ Cáp Meo hầu hết là các loại sản phẩm được trồng theo mô hình công nghệ cao.
Chợ thường bắt đầu mở cửa vào sáng sớm Chủ nhật đến thứ sáu hàng tuần.
Trừ thứ Bảy là ngày lễ Sabbath của người theo đạo Do Thái.
Một điều đặc biệt ở khu chợ này là người bán hàng toàn là nam giới.
Tôi rất thích khu chợ này vì ở đây bạn có thể mua sắm tất cả các loại hàng tạp hóa.
Thức ăn và rau củ quả tươi ngon.
Ngoài việc mua sắm, bạn còn có thể đến đây thưởng các món ăn khác nhau với đa dạng về mùi vị và màu sắc.
Do các đầu bếp đến từ Maroc, Iraq, Mexico hay Venezuela chế biến và thậm chí của Israel.
Ngày nay, chợ Cáp Meo là một trong những nơi tập trung hầu hết các mặt hàng nông sản đa dạng.
Và phong phú của Israel, phản ánh rõ nét những thành tựu lớn lao của ngành nông nghiệp công nghệ cao Do Thái.
Đã chú trọng phát triển trong những năm qua, bất chấp môi trường khí hậu khắc nghiệt.
Với hơn 70% địa hình là sa mạc, bán hoang mạc, rừng và đồi dốc.
Mà chỉ có 20% diện tích đất đai có thể trồng trọt.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.